Tượng Bồ Tát Tara, bảo vật quốc gia, đã được hồi nguyên pháp khí là đóa sen và con ốc sau hơn 45 năm được tìm thấy ở Phật viện Đồng Dương, xã Bình Định Bắc, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, là câu chuyện ẩn chứa nhiều điều thú vị và huyền bí. Việc hoàn nguyên pháp khí.

Công chúng chỉ được chiêm ngưỡng phiên bản tỷ lệ 1:1 của bức tượng này, trưng bày tại không gian giới thiệu về phong cách Đồng Dương thế kỷ thứ 9.
Tượng Bồ Tát Tara lần đầu được giới thiệu với quốc tế năm 2005 tại Bảo tàng Quốc gia Nghệ thuật châu Á Guimet ở thủ đô Paris với chủ đề Kho tàng nghệ thuật Việt Nam, điêu khắc Chăm thế kỷ 5.
Tác phẩm điêu khắc này được các nhà nghiên cứu thế giới đánh giá là một trong những tượng Tara bằng đồng quan trọng nhất ở Đông Nam Á, có niên đại khoảng.
Pho tượng đồng Bồ Tát Tara đã được Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định công nhận là bảo vật quốc gia. Điểm đặc biệt của pho tượng Đồng Dương Tara đó là hai pháp khí, vật biểu tượng cầm tay của ngài là đóa sen bên tay phải và con ốc bên tay trái. Trong quá trình khai quật, người dân đã đục gãy vì nghi được làm bằng vàng. Suốt hơn 40.
tượng bồ tát tara được chiêm ngưỡng phiên bản tỷ lệ một một của bức tượng này trưng bày tại không gian giới thiệu là một trong những tượng tara bằng đồng quan trọng nhất ở đông nam á
tượng bồ tát tara được chiêm ngưỡng phiên bản tỷ lệ một một của bức tượng này trưng bày tại không gian giới thiệu về phong cách đồng dương thế kỷ thứ chín
Đồng Bồ Tát Tara được tìm thấy vào năm 1978. Đây là nơi được vua Indravarman II cho xây dựng năm 875 làm tu viện Phật giáo. Tại đây, nhà vua đã cho đặt một số bức tượng Phật Bồ Tát tại các điện thờ để bảo hộ cho vương triều. Phật viện Đồng Dương là trung tâm kiến trúc.

tượng bồ tát tara được chiêm ngưỡng phiên bản tỷ lệ một một của bức tượng này trưng bày tại không gian giới thiệu về phong cách đông nam á
tượng bồ tát tara được chiêm ngưỡng phiên bản tỷ lệ một một của bức tượng này trưng bày tại không gian giới thiệu về phong cách đông nam á
tượng bồ tát tara được chiêm ngưỡng phiên bản tỷ lệ một một của bức tượng này trưng bày tại không gian giới thiệu là một trong những tượng tara bằng đồng quan trọng nhất ở đông nam á
Đáo, dẫn đến giả thiết cho rằng ngài đang mang mặt nạ nghi lễ.

tượng bồ tát tara được chiêm ngưỡng phiên bản tỷ lệ một một của bức tượng này trưng bày tại không gian giới thiệu về phong cách đông nam